Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã đến thăm, tặng quà gia đình bà Doãn Thị Ngọc Trâm, mẹ của liệt sĩ Đặng Thùy Trâm.
Và gia đình đồng chí Đoàn Duy Thành, sinh năm 1929, thương binh hạng 4 trên 4.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Trò chuyện với đồng chí Đoàn Duy Thành và bà Doãn Thị Ngọc Trâm.
Đồng chí Vương Đình Huệ trân trọng cảm ơn những đóng góp, hy sinh của gia đình.
Đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Đồng chí khẳng định Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô mãi mãi ghi nhớ công lao đóng góp.
Hy sinh của các gia đình chính sách, các liệt sĩ, thương binh.
Thành phố luôn coi chăm lo cho các gia đình chính sách là nhiệm vụ chính trị.
Trọng tâm, thường xuyên, thực hiện đạo lý cao đẹp uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc.